Kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa, bị tuyên y sơ thẩm, án sơ thẩm 18 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt bị tuyên án như sau.
1. Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tuyên tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, bị tuyên 14 năm tù, trước đó án sơ thẩm 16 năm tù về tội nhận hối lộ. 5.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự 10 năm tù, án sơ thẩm 12 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án tù trung thân xuống 20 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù.
Liên quan đến chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy mô hơn 20.000 tỷ đồng.
Đã được công an Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương điều tra triệt phá.
Qua điều tra mở rộng giai đoạn 2 chuyên án, ngày 27 tháng 12, đại diện ban chuyên án cho biết.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị can gồm Nguyễn Quang Tứ, chú tại tỉnh Thái Bình và Đỗ Minh Trí, chú tại Hưng Yên.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, cơ quan công an đã khởi tố hơn 50 đối tượng người nước ngoài.
Và người Việt Nam về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới. Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người.
Trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Sau 24 giờ tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm.
Nhiều trang sức bằng vàng trị giá hơn 300 triệu đồng. Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Phối hợp với công an huyện Thuận Nam đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng có liên quan và thu hồi toàn bộ tài sản.
Tối ngày 25 tháng 12, lợi dụng gia đình hàng xóm không có người trông coi, Thái Văn Quốc đã lẻn vào nhà.
Cậy phá kết sắt lấy trộm 20 chiếc nhẫn vàng, ba dây chuyền vàng cùng ba chiếc lắc tay và bông tai bằng vàng.
Trị giá hơn 300 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ án.
Mua bán trái phép 4 viên ma túy tổng hợp, Lò Phân trú tại tỉnh Luông Pha Bang, Lào.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Đầu tranh khai thác, đối tượng Lò Phan khai nhận số ma túy trên được một đối tượng không rõ danh tính.
Ở tỉnh Điện Biên gọi điện thoại đặt mua ma túy và hẹn giao dịch tại khu vực cột mốc 144 thuộc địa phận.
Bản Nong É, xã Mường Lói, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Nếu chót lọt thì Phan sẽ nhận được khoảng hơn 49 triệu đồng.
Khi Lò Phân mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông vào xe máy đi ngược chiều đã khiến cho hai người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 26 tháng 12 trên quốc lộ 13, đoạn qua ấp Sóc Bế, xã Thành Phú, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày, Tô Đức Vĩ điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 13.
Hướng từ tỉnh Bình Dương đi thị xã Bình Long. Đến ấp Sóc Bế, xã Thanh Phú, Vĩ điều khiển xe với tốc độ cao.
Tông thẳng vào xe máy do Nguyễn Văn Quang điều khiển đi ngược chiều.
Cú tông mạnh đã khiến cả hai tử vong và hai xe máy bị hư hỏng nặng.